Lúc này đối tượng đã lẻn vào nhà lấy 15 triệu đồng và lên xe tẩu thoát. Hiện vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Một vụ vận chuyển pháo nổ trái phép tại bến xe khách thôn Cầu Mè, xã Phương Thiện, thành phố Hà Giang vừa bị lực lượng công an tỉnh Hà Giang bắt giữ.
Vào thời điểm trên, đối tượng là Vũ Văn Kế, trú tại huyện Vị Xuyên điều khiển xe máy chở một thùng giấy các tông được bọc kỹ.
Định rời bến xe thì bị tổ công tác của lực lượng công an tỉnh Hà Giang ập đến kiểm tra.
Phát hiện trong thùng giấy có 14 hộp nhỏ pháo nổ do Trung Quốc sản xuất, có tổng trọng lượng là hơn 25 kg.
Bước đầu Vũ Văn Kế khai nhận số pháo đó được Kế nhờ người mua giúp tại cửa khẩu Bạch Đích, huyện Yên Minh.
Rồi gửi theo xe khách về thành phố Hà Giang. Khi vừa chuẩn bị rời bến xe thì bị bắt giữ.
Nhằm vào một nhà hàng ở thủ đô Mogadishu vào tối ngày 21 tháng 1. Cảnh sát Somali cho biết con số thương vong có thể tăng.
Và các tay súng vẫn ở lại trong nhà hàng này giao chiến với lực lượng an ninh Somali. Vào ngày hôm qua, Văn phòng Công tố Liên bang Bỉ ra tuyên bố cho biết cảnh sát nước này đã bắt thêm hai nghi phạm.
Trong một loạt vụ tấn công khủng bố ở thủ đô Paris của Pháp hôm 13 tháng 11 năm ngoái.
Theo nguồn tin trên, hai đối tượng trên bị bắt ở khu Molenbeek Saint-Jean thuộc thủ đô Bruxelles.
Sau khi cảnh sát tiến hành các vụ truy tìm trong 2 ngày 20 và 21 tháng 1.
Những đối tượng trên gồm một công dân Bỉ có tên là Zakaria và một công dân Maroc tên là Mustafa.
Nhà chức trách khẳng định hai đối tượng này bị bắt vì liên quan tới nhiều cá nhân liên đới các vụ tấn công ở Paris.
Tính tới nay đã có 10 người bị bắt ở Bỉ vì liên quan tới các vụ tấn công khủng bố ở Pháp.
Trong đó hầu hết là vì hỗ trợ hậu cần hoặc trợ giúp cho tên Salah Abdeslam.
Nghi can hàng đầu của loạt vụ tấn công, hiện tên này vẫn chưa bị bắt.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin nhanh thời sự 120 giây của chúng tôi ngày hôm nay.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo